Nắm được nhu cầu của người dân, Thành phố Hồ Chí Minh đang dần mở cửa lại các không gian văn hóa quan trọng.
Ban quản lý khu vực di tích, bảo tàng, thư viện vừa chỉnh trang lại các công trình quan trọng để đón khách.
Và vừa gấp rút lắp đặt trang thiết bị phục vụ yêu cầu tham quan trong an toàn phòng chống dịch Covid-19.
Công viên, thư viện và bảo tàng được ưu tiên cho phép hoạt động lại trong danh mục công trình được mở cửa.
Khi thành phố Hồ Chí Minh bước vào trạng thái bình thường mới.
Đa phần bảo tàng hiện nay vẫn ưu tiên công tác kiểm kê bảo quản hiện vật để khởi động lại cùng lúc với du lịch.
Bảo tàng di tích chiến tranh, Bảo tàng Phụ nữ Nam Bộ đẩy mạnh những nội dung nghiên cứu và triển lãm trực tuyến đến hết năm nay.
Còn những cơ sở tư nhân như bảo tàng áo dài đã bước đầu hoàn thiện quy trình đón khách trong quy tắc phòng dịch mới.
Tranh thủ trong thời gian giãn cách để có thể giữ gìn bảo quản những hiện vật là áo dài xưa, sửa sang những cái công trình kiến trúc mà bị hư hỏng do thời gian. Chúng tôi sẽ sẵn sàng chia đoàn ra thành những nhóm 10 người hoặc là dưới 10 người. Bảo tàng sẽ sử dụng tất cả lực lượng hướng dẫn viên mà bảo tàng đang có để có thể phục vụ cùng một lúc nhiều đoàn.
Khách tham quan sẽ tuân thủ những cái quy định 5K để đảm bảo an toàn cho bản thân mình và cho nhân viên của bảo tàng.
Không gian văn hóa trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, đường sách thành phố đang tất bật chuẩn bị khởi động lại sau 4 tháng chống dịch.
Đặc thù những kiosk sách ngoài trời nên nhiều hạ tầng bị xuống cấp sau một tháng.
Mưa kéo dài. Đơn vị làm sách vừa phải xử lý các vật tư thiệt hại, vừa khẩn trương chuẩn bị đầu sách mới để thu hút độc giả.

Hơn. 2 ngày này, những thiết bị scan thẻ xanh vaccine COVID-19 và máy đo nhiệt độ tự động cũng đang được lắp đặt, phục vụ bảo vệ sức khỏe cho không gian khi tái mở cửa.
ví dụ như là có bản hướng dẫn
Có bảng hướng dẫn ra vào, rồi là có cái dấu chân để cho khách đi trên cái dấu chân đó, và có cái vách ngăn bằng mica giữa thâu ngân và người khách khi trả tiền.
Rồi sát trùng cái bề mặt của các cái vật tiếp xúc ở trên đường sách thì việc đó cũng được thực hiện một cách nghiêm ngặt.
Quy trình hoạt động đón khách tham quan của không gian đường sách tp hcm đã được trình lên Sở Thông tin Truyền thông thành phố.
Dự kiến người dân có thể trở lại con đường văn hóa biểu tượng này.
Sáng ngày 9 tháng 10, ban quản lý cũng đã sẵn sàng khu vực y tế để ứng phó nhanh với trường hợp phát hiện ca nghi nhiễm trong số khách tham quan hoặc trong các đối tác hoạt động trong đường sách.